Phát biểu tại Đại hội Đảng bộ thành phố Hải Phòng lần thứ 16, một đảng bộ lớn có vị trí quan trọng.
Trong vùng kinh tế trọng điểm phía Bắc và của cả nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Hải Phòng cần có cách làm sáng tạo để thu hút nhiều nguồn lực để phát triển.
Trong đó phải có nhiều doanh nghiệp tập đoàn lớn trong nước và trên thế giới đến kinh doanh, đầu tư, phát triển công nghệ cao.
Đồng thời thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài có chọn lọc gắn với phát triển các khu công nghiệp sinh thái công nghệ cao.
Bảo đảm hài hòa giữa công nghiệp, dịch vụ và bảo vệ môi trường.
Bày tỏ ấn tượng với công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị đạt nhiều kết quả quan trọng.
Nhân dân hồ hởi, phấn khởi, tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng và tương lai tươi sáng của thành phố quê hương.
Thủ tướng nêu rõ, Hải Phòng không chỉ lo phát triển kinh tế, lo tăng trưởng, giải quyết việc làm.
Mà còn rất quan tâm lo phát triển các vấn đề xã hội, nhất là vấn đề thiết thực với đời sống của người dân.
Như giáo dục, y tế, văn hóa.
Về mục tiêu xây dựng Hải Phòng trong thời gian tới, Thủ tướng đồng tình với ba trụ cột phát triển.
Mà Đảng bộ Hải Phòng đã xác định cho nhiệm kỳ tới, đó là công nghiệp công nghệ cao.
Kinh tế biển, cảng biển, logistics và du lịch thương mại.
Hải Phòng cần có cách làm sáng tạo để thu hút nhiều nguồn lực phát triển.
Thành phố cần phát huy tối đa tiềm năng lợi thế, kể cả đầu tư trong nước và đầu tư nước ngoài.
Phát triển kinh tế biển, trở thành một thành phố hiện đại có uy tín.
Thương mại cao gắn với phát triển dịch vụ logistics trên nền tảng số trong cách mạng 4.0.
Trở thành một địa phương về biển, giàu từ biển, là trọng điểm phát triển kinh tế biển cả nước.
Định hướng phát triển du lịch, dịch vụ, thương mại với trọng tâm là sự kết nối hiệu quả.
Tam giác du lịch Đồ Sơn, Cát Bà, Hạ Long liên kết vùng trọng điểm kinh tế Hà Nội.
Hải Phòng, Quảng Ninh.
Tương lai, Hải Phòng trở thành một trung tâm du lịch dịch vụ xanh ngang tầm quốc tế.
Dịch vụ đa dạng chất lượng cao, mua sắm, giải trí, điểm đến hấp dẫn của du khách trên thế giới.
Thủ tướng yêu cầu Hải Phòng phấn đấu là trung tâm giáo dục đào tạo, y tế và văn hóa.
Khoa học công nghệ của vùng duyên hải Bắc Bộ, là đầu mối giao thông quan trọng của cả nước.
Cửa chính ra biển của các địa phương phía Bắc, người Hải Phòng tự hào phát huy cốt cách mạnh mẽ.
Nhiệt huyết, năng động trong phát triển thành phố cảng văn minh hiện đại.
Trước mắt tập trung thực hiện tốt nhiệm vụ kép, vừa làm tốt phòng chống dịch COVID-19, vừa phục hồi kinh tế đạt tăng trưởng cao.
Trong phát triển đô thị, các đồng chí cần chú trọng liên kết vùng, xây dựng Hải Phòng trở thành đô thị xanh.
Thông minh, hiện đại, thành phố đáng sống trên nền tảng công nghệ số, công nghệ xanh của cách mạng 4.0.
Phân kỳ phát triển thành phố đến năm 2030 thành Hải Phòng đạt các tiêu chí của đô thị loại đặc biệt.
Và thăm.
Sau năm 2030 hoàn thành các tiêu chí của đô thị hiện đại.
Đồng thời, tầm nhìn đến năm 2045, Hải Phòng có trình độ phát triển cao trong nhóm thành phố hàng đầu châu Á. Nguyên lãnh đạo Đảng.
Thủ tướng đề nghị Hải Phòng cần triển khai chương trình hành động, đổi mới mạnh mẽ hơn nữa phương thức lãnh đạo.
Nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của Đảng bộ, xây dựng hệ thống chính trị các cấp trong sạch vững mạnh.
Tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả, gắn bó với nhân dân.
Cán bộ phải làm việc giỏi.
Nhưng phải chống tiêu cực, lợi ích nhóm.
Xây dựng đội ngũ cán bộ ở các cấp, nhất là cán bộ lãnh đạo chủ chốt có phẩm chất, năng lực, uy tín nổi trội.
Có tầm nhìn chiến lược, có khát vọng phát triển, tư duy đổi mới sáng tạo, dám nghĩ, dám làm, biết làm, dám đột phá, dám chịu trách nhiệm.
Tại đại hội, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao huân chương Hồ Chí Minh.
Cho Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hải Phòng.